Năm 2019 được cho là năm thành công của ngành công thương với đà tăng trưởng xuất nhập khẩu ở mức cao.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu năm 2019 vượt mốc 500 tỷ đô la Mỹ, mức cao chưa từng có từ trước tới nay.
Năm 2020 là mốc quan trọng trong giai đoạn 2016-2020 và là tiên đề cho giai đoạn sau.
Thủ tướng Chính phủ đã giao cho Bộ Công Thương xuất khẩu 300 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Đi liền với đó là xuất siêu 15 mười 17 tỷ usd.
Làm thế nào để ngành công thương có thể đạt được mức xuất khẩu này?
Phóng viên của truyền hình Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn với Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thưa Bộ trưởng, năm 2019 được cho là một năm thành công đối với ngành công thương, đặc biệt là công tác xuất nhập khẩu.
Vậy xin Bộ trưởng cho biết làm thế nào để ngành công thương đã đạt được cái mục tiêu đề ra, thưa Bộ trưởng ạ? Với cái tổng kim ngạch của chúng ta trong hơn 517 tỷ đô la Mỹ thì chúng ta là đã có tới là 32 cái mặt hàng có cái kim ngạch xuất khẩu hơn 1 tỷ đô la. Nói như vậy để chúng ta thấy rằng cái quy mô của nền kinh tế và đặc biệt trong cái quy mô của một cái nền sản xuất hàng hóa thị trường chúng ta đã có cải thiện, và đây chính là điểm mà chúng ta cần phải nhấn mạnh. Nếu có cơ
Nếu có khâu tổ chức triển khai tốt, đảm bảo được thị trường thì cái năng lực sản xuất của chúng ta sẽ còn có tiếp tục những dư địa phía.
Chúng ta đã tiếp tục khẳng định được cái điểm mạnh của chúng ta thông qua một số các cái sản phẩm trọng điểm và ưu tiên, ngành hàng ưu tiên và chủ lực của chúng ta.
Tôi nói ví dụ chúng ta đã có tới hơn 10 cái nhóm ngành sản phẩm có kim ngạch đạt hơn 5 tỷ đô la và 5 ngành hàng là hơn 10 tỷ đô la Mỹ.
Và điều đó là nó cho thấy chúng ta là trong cái cơ cấu hàng xuất khẩu cũng như trong cái cơ cấu thị trường của chúng ta.
Là chúng ta đã có những cái bước mà định hình tương đối rõ nét cái bước đi và cũng như là cái cách tiếp cận thị trường của chúng ta.
Và nó thể hiện rõ, tôi quay trở lại cái câu chuyện trước, tức là cái câu chuyện cơ cấu lại các cái ngành kinh tế, các cái ngành sản xuất của chúng ta.
Theo đúng cái tinh thần của cái kinh tế thị trường đang toàn cầu hóa và đang được tổ chức theo các cái chuỗi cung ứng.
Vậy trong năm 2020 thì Bộ Công Thương sẽ làm những gì để có thể đạt được mục tiêu đề ra?
Và đặc biệt là đạt được mục tiêu xuất nhập khẩu 300 tỷ đô mà Thủ tướng đã giao cho Bộ Công Thương, thưa Bộ trưởng?
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá rất cao.
Những cái nỗ lực và kết quả tích cực của cả nước và đặc biệt của ngành công thương đã đạt được trong 2023.
Nhưng Thủ tướng cũng đặt ra cái mục tiêu và phấn đấu ở mức cao hơn, thậm chí cao hơn nhiều so với lại các cái chỉ tiêu kế hoạch mà Quốc hội đã giao.
Tôi nói ví dụ như là Thủ tướng yêu cầu là tăng trưởng của công nghiệp chế biến chế tạo phải làm sao cố gắng đạt được mức 12%.
Vì nó là nền tảng cho cái tăng giá trị sản xuất công nghiệp gia tăng của chúng ta.
Thủ tướng cũng đề ra mục tiêu là phải phấn đấu để đạt kim ngạch xuất khẩu 300 tỷ đô la.
Một cái con số có thể nói rất tham vọng.
Nhưng đồng thời nó cũng đặt ra cho chúng ta rất nhiều việc phải nghĩ trong cái cách tổ chức để khai thác những cái cơ hội của thị trường.
Và để ứng phó có hiệu quả với những cái biến động và những cái bất ổn của thị trường thế giới.
Tiếp tục phát triển bền vững các cái thị trường quốc tế và từ đó tạo ra những cái lợi ích đan xen.
Để từ đó là nó giúp cho Việt Nam có thể bảo vệ và lợi ích của mình.
Một cách có hiệu quả cả về không chỉ thương mại kinh tế mà cả về trong các cái vấn đề chính trị quốc tế.
Và đặc biệt là trong cái bối cảnh chủ nghĩa bảo hộ đang phát triển mạnh, đang đe dọa đến hệ thống thương mại đa phương dựa trên luật lệ.
Và đặc biệt là các nước đang phát triển thì cái việc mà chúng ta tiếp tục thực hiện có hiệu quả những các cái hiệp định thương mại tự do này.
Sẽ là những cái nền tảng và cái công cụ quan trọng để giúp cho chúng ta bảo vệ và tiếp tục phát triển.
Thực hiện được cái chiến lược đa phương hóa và đa dạng hóa trong cái quan hệ đối ngoại.
và quan hệ thương mại quốc tế của chúng ta.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn Bộ trưởng đã tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình Nhân dân.
Và nhân dịp năm mới thì xin kính chúc Bộ trưởng cũng như ngành công thương một năm mới thuận lợi.
Đạt được nhiều mục tiêu kế hoạch đề ra để đóng góp chung vào mục tiêu phát triển kinh tế của đất nước trong năm 2000.